Tính tới 18 giờ chiều nay, Việt Nam đã ghi nhận thêm 4 ca nhiễm COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Tính từ 18 giờ ngày 23 tháng 11 đến.
tính từ mười tám h ngày hai mươi ba tháng mười một đến mười tám h ngày hai mươi bốn tháng mười một việt nam ghi nhận thêm bốn ca mắc covid mười chín mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.319.
Trong ngày, cả nước có thêm 2 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.153 ca, số ca còn đang điều trị là 128 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.772 người.